Đau dạ dày ban đêm là tình trạng khá phổ biến, gây ra những ảnh hưởng trong sinh hoạt và giấc ngủ.
Cơn đau thường xảy ra ở khu vực thượng vị, kèm theo một số triệu chứng khác, ví dụ như chóng mặt hoặc buồn nôn, nôn mửa trong đêm.
Đặc điểm của cơn đau dạ dày ban đêm đó là diễn ra âm ỉ, làm ảnh hưởng tới chất lượng giấc ngủ của bệnh nhân.
Một số trường hợp đột nhiên cảm thấy cơn đau quặn ở một thời điểm khiến họ vô cùng khó chịu và thức giấc giữa đêm.
Thông thường, cơn đau này sẽ xuất hiện lúc 1 hoặc 2 giờ sáng khi bạn đang say giấc.
Nguyên nhân đau dạ dày ban đêm phải kể đến do thói quen ăn uống không lành mạnh, ăn phải thực phẩm ôi thiu, thức ăn khó tiêu hóa hay do ăn quá no.
Có chế độ học tập, làm việc không hợp lý hay do một số các bệnh lý khác như sỏi mật, sỏi thận, các tình trạng về tim, viêm ruột thừa.
Sau đây là chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Dương Trọng Hiền, trưởng khoa cấp cứu phẫu thuật tiêu hóa, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về vấn đề này.
Chúng ta thấy rằng là những cái cơn đau, đặc biệt là những cơn đau mãn tính, người ta sẽ cảm thấy đau hơn trong về buổi đêm bởi vì những lý do sau đây.
Thứ nhất là khi vào buổi đêm thông thường người ta sẽ ở trạng thái nghỉ.
Khi cơ thể nghỉ, không có các cái hoạt động khác thì những cái biểu hiện ở trên cơ thể nó sẽ trở nên cảm giác rất là rõ rệt.
Cái thứ hai, thông thường nó ở trong cái không gian rất là tĩnh lặng.
Thì các cái cảm giác người ta sẽ thấy rõ ràng, rõ rệt hơn.
Đấy là hai cái lý do gọi là chung nhất là tại sao các cái cơn đau, đặc biệt các đau ở trong nội tạng như đau dạ dày, đau gan mật hoặc là thậm chí cả những đau cái xương khớp chúng ta cũng rất hay gặp về đêm và cảm rất rất là khó chịu.
Nó làm ảnh hưởng chúng ta tới giấc ngủ và cái tâm sinh lý của con người.
Ngoài ra thì nó có một loạt cái lý do khác liên quan tới cái vấn đề đau dạ dày về đêm.
Thứ nhất là thông thường thì khi chúng ta đi vào giấc ngủ thì bình thường cơ thể chúng ta hoạt động bởi hai hệ thần kinh.
Một là hệ thần kinh động vật, tức là những cái mà chúng ta tạm gọi coi như là chúng ta có thể tự điều khiển được.
Và loại thứ hai là cái hệ thần kinh thực vật, tức là cái hệ thống thần kinh mà không do chúng ta có thể điều khiển được.
Nó gồm có hệ thần kinh giao cảm và phó giao cảm.
Thế thì khi mà hệ thần kinh động vật nó bắt đầu được nghỉ ngơi thì các cái hệ thống thần kinh thực vật nó sẽ tăng cường hoạt động.
Đặc biệt là chúng ta sẽ thấy là khi mà bắt đầu chuẩn bị vào giấc ngủ thì hệ thống thần kinh thực vật nó sẽ tăng cường hoạt động.
Và lúc này nó sẽ gây tăng tiết các cái dịch, đặc biệt là dịch vị trong dạ dày, tức là cái dịch axit.
Thế thì những trường hợp mà bệnh nhân buổi đêm.
Mà đã có một cái tổn thương sẵn ở dạ dày thì khi lượng dịch axit trong dạ dày nó tăng lên, nó sẽ gây nên các cái kích thích ở cái thương tổn và làm cho người bệnh cảm thấy đau đớn hơn.
Ngoài ra thì thường là buổi đêm người ta cũng sau một bữa ăn buổi tối, lúc này dạ dày tương đối là đầy thức ăn và bắt đầu một quá trình tiêu hóa.
Thì cái quá trình tiêu hóa này nó cũng gây nên những cái tác động về vật lý lên cái dạ dày tổn thương.
Ví dụ như là chúng ta ăn.
Quá no nó sẽ gây nên chướng bụng hoặc là những thức ăn không tiêu.
Nó là bắt đầu một quá trình cần phải được tiêu tốn năng lượng để chúng ta hâm nóng cái phần thức ăn ở trong dạ dày.
Cũng như là một quá trình mà vi khuẩn nó sẽ hoạt động.
Đau dạ dày ban đêm gây ảnh hưởng lớn tới chất lượng giấc ngủ và sức khỏe.
Để giảm đau tạm thời, bạn có thể chườm ấm để tăng lưu thông máu, giảm thiểu khó chịu, đau đớn.
Tuy nhiên, đây chỉ là cách tạm thời mà không phải phương pháp điều trị dứt điểm.
Chúng ta biết rằng cái cơn đau thì nó sẽ có thể được dịu đi theo chúng ta biết là cái cơ chế.
Ví dụ như những bệnh nhân mà có cái biểu hiện do chúng ta đói, tăng tiết dịch axit.
Thì chúng ta có thể dùng một số các thức ăn như là bánh bích quy hoặc bánh mì, hoặc là uống một cốc nước đường hoặc là uống sữa.
Nó sẽ giúp cho trung hòa cái axit ở trong dạ dày.
Và chính cái việc trung hòa axit dạ dày thì nó sẽ giảm các cái kích thích và bệnh nhân sẽ đỡ đau.
Cái thứ hai là chúng ta có thể dùng các cái đồ ăn, đồ uống ấm.
Nó làm cho cái dạ dày không bị mất nhiệt trong việc tiêu hóa thức ăn.
Cũng như là nếu một số trường hợp chúng ta thấy khi mà chúng ta đau, chúng ta chườm ấm ở vùng trên rốn giúp cho tăng nhiệt độ ở cái vùng của dạ dày.
Thì đấy là cũng là một trong những yếu tố mà giúp cho cái việc cái cơn đau dạ dày nó giảm đi.
Cái thứ ba là trong trường hợp mà chúng ta thấy rằng nó có.
Liên quan tới các cái bệnh lý mà trước đây chúng ta đã bị mắc, ví dụ viêm dạ dày hoặc có loét tiền sử loét dạ dày.
Thì một số các cái thuốc mà giúp cho chúng ta có thể giảm tiết axit dạ dày.
Ví dụ như các cái thuốc thuộc nhóm PPI vân vân là những thuốc nó giảm tiết axit dạ dày hoặc những thuốc bao bọc niêm mạc của dạ dày.
Như là các cái thuốc Phosphalugel hoặc là Yumangel, vân vân.
Nó bao bọc cái niêm mạc dạ dày cũng sẽ giúp cho người bệnh giảm đau.
Ngoài ra thì cái việc mà chúng ta chuẩn bị cho một cái giấc ngủ, ví dụ như là trong mùa đông này, khi thời tiết nó trở lạnh.
Thì cái việc mà chúng ta giữ ấm cho cơ thể, rồi tránh các cái lạnh gió lùa, v.v.
Nó sẽ giúp cho chúng ta giảm các cái kích thích về mặt thần kinh, giúp chúng ta đi vào giấc ngủ nó dễ chịu hơn.
Thì cũng là một yếu tố sẽ làm giảm cái stress cho các cái nội tạng và đặc biệt với dạ dày.
Thì nó cũng sẽ giúp chúng ta giảm cái cơn đau của dạ dày.
Còn một điểm nữa là việc chúng ta sử dụng một số các cái thuốc để mà giúp cho giảm cái cơn đau.
Tuy nhiên cái việc này chúng tôi cũng không khuyến cáo.
Bởi vì chúng ta sẽ không, trong một số trường hợp cái cơn đau của dạ dày nó có thể nhầm lẫn với cái triệu chứng sớm của các bệnh lý khác.
Ví dụ như bệnh lý của viêm ruột thừa thì khi mà chúng ta dùng các thuốc giảm đau nó sẽ làm mất cái triệu chứng đi.
Và như vậy cái việc chúng ta theo dõi như chẩn đoán nó sẽ muộn hơn. Để hạn chế tình.
Đau dạ dày vào ban đêm, chúng ta cần xây dựng thói quen sinh hoạt lành mạnh hơn.
Cụ thể, mỗi người cần duy trì chế độ ăn uống khoa học, ăn đúng giờ, đủ chất, tuyệt đối không được bỏ bữa.
Đồng thời, tập xây dựng lối sống lạc quan, vui vẻ, hạn chế tâm lý căng thẳng, stress.
Đối với các loại thức ăn thì có những loại nó rất dễ tiêu.
Nếu như một là nó là những thức ăn ấm, nóng để giúp cho khi vào dạ dày thì cơ thể nó không cần phải mất nhiều năng lượng để hâm nóng cái thức ăn ở trong dạ dày lên.
Cái thứ hai là một số cái thức ăn.
Mà chúng ta chế biến nó đã trở thành ra là tương đối dễ tiêu.
Ví dụ như dưới dạng súp, dưới dạng cháo, dưới dạng hầm thịt, vân vân.
Thì đấy là những thức ăn mà rất là dễ tiêu.
Ngược lại, nếu chúng ta ăn cái loại thức ăn mà khó tiêu.
Thì nó sẽ cái quá trình làm việc của dạ dày nó sẽ bắt buộc phải nhiều hơn.
Cũng như là cái việc tiết dịch vị nó phải đòi hỏi nhiều hơn.
Thì cũng là những yếu tố làm cho cái quá trình tiêu hóa nó vừa chậm.
mà vừa ảnh hưởng tới bản thân sức khỏe của dạ dày.
Ngoài ra thì cái việc chúng ta ăn cái khối lượng vừa phải.
Đặc biệt là khi đi ngủ thì chúng ta không nên ăn quá no.
Khi quá no thì một là cái quá trình làm cho cái giấc ngủ chúng ta cũng không được tốt.
Vì nó sẽ mất thời gian để ậm ạch, khó tiêu.
Cái thứ hai là bụng sẽ nặng nề.
Và chúng ta cũng có thể buổi đêm chúng ta không nên uống nhiều quá nhiều nước.
Vì sẽ có thể phải đi tiểu trong đêm.
Gây nên cái mất ngủ, vân vân.
Thì việc chúng ta lựa chọn thức ăn.
Chúng ta ăn với một cái khối lượng vừa phải.
Cũng như nước uống vừa phải.
Rồi chúng ta chuẩn bị một cái giấc ngủ tốt.
Bằng cách có thể là đi bộ nhẹ trước khi đi ngủ.
Để tiêu bớt một phần phần thức ăn.
Rồi chuẩn bị cái buồng ngủ ấm, thoáng không khí, vân vân.
Sẽ giúp cho chúng ta vào một cái giấc ngủ rất là tốt.
Thì cũng là một trong yếu tố hỗ trợ cho cái sức khỏe của cái dạ dày.